Cuối giờ chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc giữa lãnh đạo Bộ Công an với đoàn đại biểu thường trực Thành ủy, Ủy ban nhân dân, Ban chỉ đạo đề án 06.
Và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe lãnh đạo Bộ Công an giới thiệu khái quát một số vấn đề về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ứng dụng dữ liệu quốc gia về dân cư phục vụ cải cách hành chính và hướng tới chính phủ số tại Việt Nam.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng và Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã trao đổi một số vấn đề liên quan đến quản lý dân cư.
Cũng như công tác phối hợp với Bộ Công an trong quá trình triển khai đề án 06 tại hai thành phố.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, việc quản lý dân cư hiện nay được Bộ Công an ứng dụng các giải pháp về ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong phân tích dữ liệu.
Đưa ra các bài toán hoạch định chính sách với các cấp có thẩm quyền để ứng dụng vào cuộc sống.
Bộ Công an sẽ tiếp tục đồng hành, phối hợp hỗ trợ tối đa Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh để triển khai đề án 06.
Đặc biệt chỉ đạo Công an thành phố Hà Nội, Công an thành phố Hồ Chí Minh phát huy vai trò là cơ quan thường trực, phối hợp chặt chẽ với các sở ban ngành thành viên.
Để tham mưu với Thành ủy, Ubnd thành phố thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ của đề án.